hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đề xuất này ngay lập tức đã thu hút sự chú ý của dư luận và nhiều ý kiến trái chiều xung quanh vấn đề này. Và để đi sâu phân tích các ý kiến đó cũng như là đến với từng nội dung chi tiết thì mời quý vị hãy dành 60 phút tới đây để đón xem chương trình An ninh toàn cảnh để cùng với chúng tôi cập nhật những thông tin tổng hợp về an ninh kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội và những vấn đề đang được dư luận quan tâm. Và mở đầu sẽ là điểm nóng an ninh trật tự. Điều tra mở rộng vụ án xảy ra tại Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng là cán bộ viên chức Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, gồm Nguyễn Chí Dũng, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh và Lương Ngọc Tuấn, Phó trưởng khoa khám mắt Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Trung, trú huyện Hữu Lũng về hành vi giết người. Đây là đối tượng giết người phụ nữ thường đi thu mua gà trên địa bàn do xảy ra mâu thuẫn về việc mua bán gà vào ngày 22 tháng 11 vừa qua. Sau khi gây án, đối tượng đã lấy xe mô tô của nạn nhân mang về nhà cất giấu. Đối tượng này từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ. Với thủ đoạn giao mua đất giá cao, bán đất giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ba đối tượng gồm Phan Thị Kim Lộc,